Trong những ngày nắng nóng vừa qua, tại tỉnh Lào Cai đã ghi nhận nhiệt độ lên tới 41,8 độ C.
Đây là mức nhiệt cao nhất lần đầu tiên trong lịch sử chuỗi số liệu quan trắc tính từ năm 1956 đến nay của ngành khí tượng Thủy văn Lào Cai ghi nhận được.
Nguyên nhân được xác định là do vùng áp thấp nóng phía Tây ảnh hưởng đến Lào Cai đạt ngưỡng cực đại đã đẩy nhiệt độ các khu vực tăng lên đỉnh điểm.
Hôm nay nhiệt độ tại Lào Cai vẫn duy trì nắng nóng trên diện rộng nhưng với cường độ suy giảm.
Dự báo đêm về sáng ngày 23 tháng 5, thời tiết có mưa, mưa rào và rông, nguy cơ xảy ra lốc xoáy và mưa đá.
Do đó, người dân cần chủ động các biện pháp để phòng chống thiên tai có thể xảy ra.